Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI đã tìm thấy một tập tài liệu đóng dấu mật khi khám nhà riêng của cựu Phó Tổng thống Mike Pence ở thành phố Carmel, bang Indiana.
Bộ Tư pháp DOJ đã tìm thấy một tập tài liệu đóng dấu mật và thêm 6 trang không đóng dấu mật mà luật sư của ông Pence đã không tìm thấy trong lần lục soát đầu tiên.
Cựu phó tổng thống đã yêu cầu nhóm cố vấn pháp lý của ông tiếp tục hợp tác với cơ quan hữu quan và hoàn toàn minh bạch cho tới khi vụ việc kết thúc.
Tháng trước, ông Pence đã phát hiện có tài liệu mật ở nhà sau khi yêu cầu luật sư kiểm tra hồ sơ của ông để đề phòng sau vụ tài liệu mật được tìm thấy tại nhà riêng và văn phòng cũ của Tổng thống Joe Biden.
FBI và DOJ đã tiến hành điều tra số tài liệu mà luật sư của ông Pence tìm được, cũng như cách thức số tài liệu này có ở nhà ông Pence. There were several classified documents in that box. Hiện chưa rõ nội dung và mức độ mật của những tài liệu được tìm thấy. And they did what they should have.
Theo một số nguồn tin, FBI dự kiến sẽ khám văn phòng của ông Pence ở thủ đô Washington DC trong vài ngày tới.